Trong 2 năm vừa qua thì Việt Nam đối mặt với đỉnh cao của dịch bệnh.
Về vấn đề sức khỏe được người dân rất là quan tâm.
Ánh Dạng nhận thấy là có thay đổi nào quan trọng nhất trong tâm lý khách hàng trong cái giai đoạn đó?
Chị cùng với cả Ánh Dạng đã có thay đổi hay điều chỉnh trong chiến lược kinh doanh thế nào để thích nghi và thay đổi lớn với thị trường ạ?
Cái ngành mắt kính nó không có tệ như các cái ngành du lịch.
Nhưng mà nó cũng ảnh hưởng rất là lớn.
Có thể là cái doanh số người ta không cao như hồi xưa.
Bởi vì kính thuốc thì vẫn là nhu cầu, nhưng mà cái gì xa xí.
Xa xí có nghĩa là bình thường một người người ta mua nhiều thì người ta giảm bớt.
Thì nó ảnh hưởng điều đó.
Các nhà thương hiệu sản xuất thì họ cũng hiểu, cho nên mình cũng không áp lực gì.
Cái áp lực mình là mình suy nghĩ để mình sắp xếp lại.
Thí dụ như hiện nay mục tiêu của AIA Group là làm sao để tối ưu thị trường phân phối.
Để phân phối những cái sản phẩm từ cơ bản vài trăm ngàn cho đến vài triệu là phổ thông nhất.
Rồi những sản phẩm cao lên trên 9, 50 triệu đó là nó tầm trung.
Rồi cao nữa thì nó tầm ít hơn.
Tuy nhiên cũng rất là mọi người cũng không ngạc nhiên nha.
Kính mà từ vài trăm triệu lại bán rất đắt.
Cho nên phải nói một số người á vẫn không ảnh hưởng gì.
Từ 5 tới 10 triệu trở lên thì nó có giảm bớt.
Nhưng mà cái khúc dưới thì nó vẫn rất là phổ biến.
Tất cả những giá sản phẩm mình cũng.
Niêm yết trên thị trường luôn.
Để giúp cho người tiêu dùng tìm yên tâm là sản phẩm chính hãng.
Và họ cũng đủ khả năng để mua.
Thì cái quan tâm của Ánh Rạng là làm sao cho đại đa số đủ khả năng để mua sản phẩm chính hãng.
Và bảo vệ được mắt.
Chọn con đường mới và khó là kính mắt.
Một con đường tưởng như thênh thang.
Nhưng theo em quan sát thì gặp rất là nhiều cạnh tranh.
Cạnh tranh về công nghệ, về mẫu mã.
Ở giai đoạn hiện tại thì chị nhìn thấy tiềm năng.
Thị trường và sự cạnh tranh trong thị trường về mắt kính sức khỏe là như thế nào ạ?
Nhiều người nói làm mắt kính giàu lắm.
Nhưng mà trên thực tế không phải vậy.
Nếu mình làm chân chính á, thì cũng như các ngành thời trang khác.
Quần áo, các ngành túi xách.
Hoặc là cái ngành tròng kính thì có liên quan đến thuốc.
Thí dụ vậy.
Thì cái giá của nhà sản xuất yêu cầu mình.
Nhà phân phối mình lãi nhiêu đây.
Mình chi phí điều hành vô đây, marketing vô đây.
Giá cho đại lý, giá cho người tiêu dùng.
Nó có một cái công thức chuẩn hết.
Cho nên mọi người sẽ thấy rằng một cái sản phẩm.
Từ khu vực đất nước này đến đất nước nọ.
Nó có lệch nhau bởi vì thuế nhập.
Và cái chi phí của một thị trường thôi.
Chứ không có lệch nhau nhiều.
Và mỗi doanh nghiệp nó đều được tính toán phù hợp.
Và được kiểm soát bởi thương hiệu.
Trong cơn bão chuyển đổi số mạnh mẽ.

Thì công nghệ trong mọi lĩnh vực tiến về phía trước.
Chị có thể chia sẻ tầm nhìn và chiến lược của Ánh Dạ.
Trong thời gian sắp tới được không ạ?
Lâu năm rồi thì anh Rạng cũng sử dụng phần mềm.
Về trong Quảng Trị.
Tuy nhiên cái phần mềm đó thì nó chưa có được liên kết hết.
Thì cái việc mà tạo sự liên kết đồng bộ hết.
Thì Ánh Rạng cũng đang làm việc đó.
Còn về từng bộ phận.
Thí dụ hệ thống chuỗi.
Phần mềm hệ thống chuỗi.
Hoặc là phần mềm trong vấn đề sản xuất.
Hoặc là trong vấn đề quản trị theo từng phần.
Thì nó cũng đã có hình thành lâu rồi.
Còn cái việc mà kết hợp á, thì đang thực hiện.
Nhưng mà mong muốn của Ánh Rạng.
Ngoài cái chuỗi cao cấp.
Hoặc là cái chess.
Hoặc là megahertz.
Ai qua hết.
Thì AIA Group song song cái việc phân phối.
Để giúp đại lý mình thành công.
E Group cũng ra đời.
Một cái chuỗi Studio 88.
Có nghĩa là từ cái gọng kính nè.
Tròng kính nè, khám mắt.
Mà tròng kính là đầy đủ các lớp phủ.
Để bảo vệ mắt.
Là từ giá 480 ngàn.
Có nghĩa là đáp ứng được cái mong muốn của mình.
Là làm sao người giàu có.
Vẫn có thể dùng cái kính đó.
Bởi vì chất lượng chuẩn và nó vừa cho người Á Châu.
Mà người không tiền cũng dùng được.
Có thể là người ít tiền.
Thì mua ít.
Người có nhiều tiền thì mua đủ thứ.
Giống như fast fashion vậy.
Thì cái đó là cái.
Mà mình nghĩ rằng.
Cần xuất hiện ở thị trường càng nhanh.
Để giúp cho người tiêu dùng có.
Cơ hội để sở hữu.
Và đồng thời cái.
Chấn chỉnh các hệ thống.
Chuẩn lại và đưa.
Những cái điểm mà không thành công.
Mình đóng đi.
Rồi những cái mình sẽ mở.
Những cái mới, sắp xếp lại.
Để đúng theo cái chuẩn mà.
Mình đưa ra là tiêu chuẩn của Hoa Kỳ.
Thì cái đó là cái tập trung.
Về phần bán sỉ và bán lẻ.
Tổng thể về cái hệ thống quản trị.
Để có thể giúp ích được bảo vệ đôi mắt của mình.
Đến thị lực của chúng ta rất là tốt.
Ngoài đó nó còn thể hiện cái sự fashion của mỗi người nữa.
Thì tại sao chúng ta
Lại để cho con mắt của chúng ta.
Nó không được bảo vệ.
Thì điều đó là điều không nên qua.
Qua cái chương trình và qua cái sự chia sẻ lần này của chị.
Em cảm ơn chị rất là nhiều ạ.
Cảm ơn những chia sẻ của chị Ashley.
Và cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình Bí mật thành công.
Và hẹn gặp lại quý vị và khán giả.
Trong đúng khung giờ này tuần sau.
Xin chào và hẹn gặp lại.